Tại Quảng Ninh, để chủ động phòng chống bão số 2, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh đã chủ động xây dựng các phương án.
Phối hợp với các lực lượng chức năng liên quan triển khai các biện pháp cần thiết, sẵn sàng ứng phó với bão.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Quảng Ninh thành lập 4 tổ công tác đến các địa điểm sung yếu.
Các tuyến luồng cảng bến để tuyên truyền hướng dẫn vận động và yêu cầu các chủ phương tiện.
Thuyền trưởng khẩn trương di chuyển phương tiện về trên 50 điểm tránh chú bão trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra toàn bộ hệ thống an toàn của phương tiện như dụng cụ cứu sinh.
Bơm chống đắm, hệ thống neo đậu.
Các hộ nuôi trồng thủy sản được yêu cầu gia cố lồng nhà bè để bảo đảm chắc chắn.
Nhanh chóng di chuyển người già, phụ nữ, trẻ em lên bờ tránh chú bão.
Trong thời gian này, phòng cảnh sát đường thủy huy động 100% quân số thường trực chiến đấu.
Chuẩn bị sẵn sàng lực lượng, phương tiện tham gia cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Tại cảng tàu du lịch quốc tế Tuần Châu đã thông báo các phương tiện vận chuyển khách du lịch tham quan Vịnh Hạ Long.
Dừng mọi hoạt động trước 11 giờ ngày 3 tháng 7.
Tại cảng Cái Rồng, cơ quan chức năng đã ngừng cấp phép tàu chở khách ra các tuyến đảo từ sáng hôm nay.